Quá trình mở rộng và phát triển của vùng áp thấp phía Tây cũng là nguyên nhân khiến cho nhiệt độ ở các tỉnh miền Trung tăng nhanh.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở đây sẽ phổ biến ở mức từ 34 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Phú Yên có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Và kết hợp với độ ẩm ban trưa giảm thấp nên sẽ càng làm tăng cảm giác khô nóng.
Theo dự báo xa hơn thì nắng nóng sẽ còn diễn ra trên khu vực này trong những ngày tiếp theo.
Nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn là rất cao, nhất là với những cánh rừng phía Tây và ở các khu dân cư đông đúc chật hẹp.
Ở phía Nam, mưa rông được dự báo sẽ có xu hướng gia tăng trở lại do gió Tây Nam đang có dấu hiệu hoạt động mạnh dần.
Dự báo trong chiều và tối nay, mưa sẽ xuất hiện ở mức giải rác đến nhiều nơi.
Trong đó khu vực các tỉnh Đắk Nông, Lâm Đồng, Bình Dương, Đồng Nai, Cà Mau và cả Kiên Giang.
Là những vùng có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nên người dân tại đây cũng cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong ngày ở Nam Bộ và Tây Nguyên trời vẫn duy trì trạng thái tạnh giáo có nắng.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên vẫn duy trì ngưỡng cao trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 35 độ, nóng cục bộ vẫn xuất hiện một số nơi ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, gió Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Vì thế mà các vùng biển phía Nam, bao gồm khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực Vịnh Thái Lan.
Cũng như là phần phía nam của Biển Đông, trong đó bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, sẽ gia tăng mưa trong buổi chiều và tối.
Diện mưa sẽ ở mức giải rác và có nơi có rông nên tầm nhìn xa giảm thấp.
Trong cơn rông có thể kèm theo rông lốc và gió giật mạnh nguy hiểm nên các hoạt động hàng hải cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.